Nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Bí thư Trung ương Đoàn tổ chức lễ tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác toàn quốc lần thứ 5.
Tham dự đại hội có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác toàn quốc lần thứ 5, tôn vinh 336 gương thanh niên ưu tú.
Xuất sắc trong học tập, rèn luyện, cống hiến cho đất nước bằng trí tuệ, hoài bão và niềm đam mê sáng tạo.
Qua đó, ngày càng có nhiều tập thể xuất sắc, các cá nhân điển hình tiên tiến trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhiều công trình, phần việc thanh niên có giá trị, tạo hiệu ứng lan tỏa và ảnh hưởng tích cực tới thanh niên, thiếu nhi cả nước.
Tôi rất là vui mừng.
Và vì đã được đại diện cho hơn 300 đại biểu thanh niên tiên tiến trên toàn quốc để tham dự về cuộc ngày hôm nay.
Và mong muốn rằng sau cái thể tuyên dương này thì chúng tôi sẽ cố gắng hơn nữa, nhiều hơn nữa, làm theo lời Bác dạy của Bác để có thể hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của cơ quan.
Và đóng góp một phần sức cho công sức để chung tay xây dựng đất nước.
Sắp tới là mình sẽ tích cực vận động và kêu gọi những cái sinh viên, học sinh.
Cùng đóng góp, cùng xây dựng những cái kế hoạch để mà hỗ trợ những cái người nghèo, trẻ em cơ nhở.
Và tiếp tục sẽ đóng góp những cái bài báo khoa học về lý luận của Đảng.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đánh giá cao hoạt động của Ban Bí thư Trung ương Đoàn.
Trong việc khẳng định được uy tín, sức sống trong đời sống thanh niên.
Phát hiện, tôn vinh nhiều cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo lời Bác.
Lan tỏa các giá trị tốt đẹp trong xã hội, truyền đi những thông điệp ý nghĩa cho thế hệ trẻ.
Rèn luyện và phấn đấu.
Bên cạnh những kết quả đạt được, tổ chức đoàn cũng có nhiều hạn chế như.
Lúng túng trong việc xây dựng kế hoạch làm theo lời Bác, công tác tuyên truyền còn nhiều hạn chế, vân vân.
Qua đó, đồng chí Võ Văn Thưởng nêu ra 4 nội dung cần thực hiện bao gồm.
Tổ chức công tác Đoàn các cấp phải toàn diện, sâu rộng để thế hệ trẻ ngày càng sâu sắc hơn.
Tăng cường đổi mới và nâng cao chất lượng hiệu quả trong công tác giáo dục lý tưởng.
Đạo đức, lối sống trong thanh thiếu niên.
Cần quan tâm, chăm lo bồi dưỡng, tuyên dương các gương điển hình tiên tiến.
Mỗi thanh niên tiên tiến phải tâm niệm, hôm nay là thanh niên tiên tiến.
Thì ngày mai vẫn là thanh niên tiên tiến.
Vì vậy, phải tiếp tục rèn luyện, phát huy giá trị của bản thân.